Do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường kết hợp với giải hội tụ nhiệt đới.
Từ đêm ngày 15 tháng 10 đã xảy ra mưa lớn tại các tỉnh miền Trung và Tây Nguyên.
Một số nơi đã xảy ra ngập lụt cục bộ, sạt lở gây chia cắt giao thông.
Theo dự báo của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Từ nay đến ngày 18 tháng 10, khu vực này còn tiếp tục xảy ra mưa lớn.
Trong đó dự báo khu vực từ Hà Tĩnh đến Quảng Ngãi có tổng lượng mưa từ 150 tới 300 mm.
Cục bộ có nơi trên 350 mm, từ Bình Định đến Khánh Hòa và Gia Lai, Kon Tum 80 đến 150 mm.
Cục bộ có nơi trên 200 mm, nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại vùng núi.
Và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp ven sông.
Để chủ động ứng phó với mưa lũ, nhất là lũ quét, sạt lở đất, hạn chế thấp nhất thiệt hại.
Về tính mạng của nhân dân, Thủ tướng Chính phủ đã ban hành công điện số.
1388 yêu cầu.
Ủy ban nhân dân các tỉnh.
Tổ chức theo dõi chặt chẽ diễn biến mưa lũ, chỉ đạo triển khai ngay các biện pháp khẩn cấp.
Ứng phó với mưa lũ theo phương châm 4 tại chỗ, tập trung một số nhiệm vụ sau.
Các địa phương chủ động rà soát, huy động lực lượng tổ chức sơ tán khẩn cấp các hộ dân.
Tại các khu vực không bảo đảm an toàn, nhất là khu vực bị ngập sâu chia cắt, vùng thấp trũng ven sông suối.
Khu vực nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất, khu vực đã từng xảy ra sạt lở đất, ngập lụt năm 2020.
Đồng thời, bố trí chỗ ở tạm, hỗ trợ lương thực, nhu yếu phẩm cho các hộ phải sơ tán.
Không để người dân bị thiếu đói, rét, tổ chức thông tin kịp thời, hướng dẫn người dân đi lại an toàn.
Khi có mưa lũ, triển khai lực lượng kiểm soát, hướng dẫn, hỗ trợ giao thông an toàn qua các ngầm tràn.
Tuyến đường bị ngập sâu. Hướng dẫn người dân dự trữ lương thực, nhu yếu phẩm thiết yếu.
Để phòng mưa lũ gây ngập úng, chia cắt kéo dài.
Bên cạnh đó, triển khai phương án đảm bảo an toàn đê điều, hồ đập, tổ chức giám sát việc vận hành an toàn.
Các hồ đập trên địa bàn, chủ động bố trí lực lượng, phương tiện, vật tư tại các địa bàn trọng điểm.
Để sẵn sàng triển khai công tác cứu hộ cứu nạn và khắc phục kịp thời sự cố và hậu quả mưa lũ.
Không để bị động bất ngờ.
Bộ Tài nguyên và Môi trường tổ chức theo dõi chặt chẽ diễn biến mưa lũ, dự báo, cảnh báo.
Thông tin kịp thời để các cơ quan có liên quan và người dân biết chủ động triển khai các biện pháp ứng phó.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chỉ đạo vận hành an toàn hồ đập thủy lợi, công trình thủy lợi và bảo vệ sản xuất nông nghiệp.
Bộ Công Thương chỉ đạo vận hành an toàn hệ thống điện, hồ đập thủy điện, phối hợp chặt chẽ với chính quyền cơ sở thông tin kịp thời.
Bảo đảm an toàn cho người dân, nhất là trong tình huống phải xả lũ khẩn cấp.
Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo kiểm soát, hướng dẫn bảo đảm an toàn giao thông, bố trí lực lượng, vật tư, phương tiện để kịp thời khắc phục sự cố.
Bảo đảm giao thông thông suốt trên các trục giao thông chính.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn, Bộ Quốc phòng chỉ đạo quân khu 4, quân khu 5 và các lực lượng đóng trên địa bàn.
Sẵn sàng lực lượng phương tiện, hỗ trợ địa phương thực hiện công tác sơ tán dân cư ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Chủ động bố trí lực lượng phương tiện tại các khu vực sung yếu để thực hiện công tác cứu hộ cứu nạn khi có yêu cầu.
Bộ Công an chỉ đạo công an các địa phương bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn, sẵn sàng lực lượng hỗ trợ nhân dân ứng phó và khắc phục hậu quả mưa lũ.
Theo đề nghị của địa phương, chủ động hướng dẫn, phân luồng, kiểm soát phương tiện giao thông hoạt động tại các khu vực bị ảnh hưởng mưa lũ, đảm bảo an toàn.

chín bộ công an chỉ đạo công an các địa phương bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn sẵn sàng lực lượng hỗ trợ nhân dân ứng phó và khắc phục hậu quả mưa lũ

Mưa lớn cũng làm nhiều tuyến đường giao thông tại Quảng Bình bị chia cắt.
Các đơn vị công an cũng đã cử lực lượng chốt chặn tại các ngầm tràn, đoạn đường hiểm yếu, di rời người dân vùng nguy hiểm, sạt lở đến nơi an toàn.
Và hướng dẫn các địa phương chủ động ứng phó trước tình hình diễn biến phức tạp của mưa lũ với phương châm 4 tại chỗ.
Theo thống kê, toàn tỉnh có 39 điểm nguy cơ sạt lở cao tại 7 huyện, thị xã với tổng số 501 hộ trên 1.903 khẩu cần di rời để tránh sạt lở đất.
Hiện lực lượng công an vẫn đang tiếp tục có mặt để hỗ trợ người dân ở vùng nguy hiểm di rời đến nơi an toàn.
Cũng do mưa lớn kéo dài, khoảng 2 giờ sáng ngày 17 tháng 10, tại xóm Tát, xã Tân Minh, huyện Đà Bắc, tỉnh Hòa Bình.
Đã xảy ra vụ sạt lở đất, vùi lấp, làm sập hoàn toàn ngôi nhà của ông Lò Văn San, sinh năm 1952.
Hậu quả làm ông San tử vong, ba người thân của ông bị thương.
Còn trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế, trong 2 ngày qua 16 và 17 tháng 10.
Do mưa lớn kéo dài nên các hồ thủy điện xả lũ làm cho một số tuyến đường bị ngập nước.
Trước tình hình đó, lực lượng cảnh sát giao thông công an các đơn vị địa phương đã nỗ lực hết mình.
Điều tiết giao thông giúp người dân đi lại an toàn, thuận tiện.
Lượng mưa lớn khiến nước sông tăng nhanh kéo theo một số điểm ngập cục bộ khu dân cư như thị trấn Khe Tre, huyện Phú Lộc, huyện Phú Vang.
Tuyến giao thông ngập ở quốc lộ 1A đoạn km 866 800, km 867 100 qua Lộc Trì.
Với mực nước khoảng 40 năm mươi cm. Một số tuyến tỉnh lộ thuộc Phú Lộc, Phú Vang, Nam Đông ngập khoảng 30 năm mươi cm.
Tuy nhiên đến hiện tại vẫn chưa có điểm sạt lở nghiêm trọng.
Trước tình hình đó, lực lượng cảnh sát giao thông công an các đơn vị địa phương đã kịp thời có mặt.
Đội mưa lội nước để điều tiết giao thông, giúp người dân và các phương tiện lưu thông trật tự ổn định.
Tránh xảy ra tình trạng va chạm, chết máy gây ùn tắc giao thông. Chúng tôi cử cán bộ chiến sĩ trong đội phối hợp với trạm cảnh sát giao thông công an tỉnh để hướng dẫn điều hòa cho các phương tiện lưu thông qua lại tại vị trí này an toàn. Đối với xe trên 7 chỗ thì chúng tôi cho lưu thông bình thường. Đối với xe 4 chỗ và xe mô tô, xe gắn máy, người đi bộ thì chúng tôi tạm thời dừng các phương tiện để cho chờ nước rút, thì sau đó chúng tôi sẽ cho lưu thông bình thường để bảo vệ tính mạng và tài sản của người dân. Dự
Thời tiết trong những ngày tới, tình trạng mưa lớn vẫn còn xuất hiện trên địa bàn. Vì vậy, Công an tỉnh Thừa Thiên Huế luôn.
Chủ động sẵn sàng các phương tiện lực lượng để đảm bảo tốt tình hình an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông cho người dân.
Rạng sáng nay, một trận lốc xoáy kinh hoàng đã xảy ra tại nhiều xã ở huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Gây thiệt hại nặng nề về tài sản của người dân. Công tác khắc phục hậu quả sau lốc xoáy đang được khẩn trương triển khai.
Ngôi nhà của vợ chồng ông Thủy tại xã Bình Thạnh, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi may mắn thoát nạn.
Nhưng nhà cửa, tài sản trong nhà bị hư hại nghiêm trọng. Nó hù hù hù hù nó tống cái nhà này. Rồi cái là bắt đầu nó ồ một phát, có chú chặn được cái cửa, có chú trả kiếm mũ bảo hiểm. Đậu lên là có kêu 434, bỏ thưa được rồi, mình mới an tâm. Rồi hơi chồng giò mong.
Trận lốc xoáy xảy ra vào rạng sáng nay đã gây thiệt hại hơn 70 nhà dân ở 5 xã trên địa bàn huyện Bình Sơn của tỉnh Quảng Ngãi.
Trong đó có nhiều nhà bị tốc mái, hư hại gần như hoàn toàn. Đây là cơn lốc xoáy cực lớn kể từ đầu năm đến nay xảy ra tại đây.

trận lốc xoáy xảy ra vào dạng sáng nay đã gây thiệt hại hơn bảy mươi nhà dân ở năm xã trên địa bàn huyện bình sơn của tỉnh quảng ngãi
Và các lực lượng khác khẩn trương triển khai để giúp người dân sớm ổn định cuộc sống.